Phương án nhằm bố trí đảm bảo oxy y tế cho các bệnh viện, cơ sở y tế trực thuộc Sở Y tế, đồng thời sử dụng nguồn lực hợp lý, an toàn, tiết kiệm và hiệu quả trong công tác thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn thành phố. Phương án thực hiện theo 3 giai đoạn gồm giai đoạn đáp ứng tình huống 10.000 ca mắc COVID-19, giai đoạn đáp ứng tình huống 20.000 ca và giai đoạn đáp ứng tình huống 40.000 ca mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện phương án này cần có sự vào cuộc của toàn thể hệ thống chính trị, các sở ban ngành và các đơn vị có liên quan, có sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng trong triển khai phương án, bảo đảm các điều kiện về năng lực tiếp nhận, đưa vào sử dụng, dự trữ sẵn sàng oxy y tế và cập nhật năng lực cung ứng của các đơn vị sản xuất, cung cấp vận chuyển oxy y tế cho các bệnh viện, cơ sở y tế trực thuộc Sở Y tế.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã ban hành văn bản yêu cầu các sở ngành.
Ubnd các quận huyện thị xã tăng cường hỗ trợ người lao động ngoại tỉnh không có nơi cư trú trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã thực hiện nguyên tắc 4 tại chỗ theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố, linh hoạt sáng tạo trong việc chăm lo hỗ trợ nhu yếu phẩm cần thiết cho lao động ngoại tỉnh gặp khó khăn do Covid-19 không có nơi cư trú. Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ về phát huy tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, cùng giúp nhau vượt.
ủy ban nhân dân tp hà nội cũng đã ban hành phan yêu cầu các sở ngành
Thùng mì tôm với tổng số tiền trị giá gần 800 triệu đồng đã được Công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp cùng các nhà hảo tâm trên địa bàn trao tặng tới 3.000 hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn và 215 chốt đang thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn quận. Với cái đợt dịch trước thì chúng tôi trực từ 12 giờ cho đến 11 giờ đêm. Và cái đợt sau giãn cách này là nửa tháng thì chúng tôi chỉ trực phân công phụ trách buổi chiều, đồng thời chúng tôi thường xuyên ra kiểm tra giám sát. Với cái công tác phòng chống dịch thì chúng tôi phải nói là các cấp lãnh đạo ở trên.
Đặc biệt là quận ủy, Hội đồng dân, Ủy ban dân quận Bắc Từ Liêm và Hội đồng dân, Ủy ban Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban dân phường Tây Tựu rất là quan tâm đến các cái điểm lực lượng trực chốt của anh em.
Những món quà nhỏ thể hiện nghĩa đồng bào, tinh thần truyền thống đoàn kết của người dân Việt Nam.
Nghĩa tình đó giúp cho những người đang ở tuyến đầu chống dịch có thêm sức mạnh, ý chí, khích lệ những người dân thêm vững tinh thần để vượt qua bệnh dịch.
Phải nói là cái lực lượng công an trong thời gian vừa qua đã tham mưu rất tích cực.
Từ khâu thành lập chốt tới việc phân công tổ chức thực hiện.
Ngoài ra thì lực lượng công an quận đã chỉ đạo lực lượng công an các phường cũng như các đội nghiệp vụ tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát địa bàn, đảm bảo công tác trật tự an toàn xã hội.
Ngoài ra thì cũng đã giúp đỡ những nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Phải nói là lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Thì đã được các cấp ủy chính quyền đánh giá cao và cũng là xây dựng được hình ảnh rất đẹp trong mắt của quần chúng nhân dân.
Công an quận đã xác định cái trách nhiệm lần này là với tinh thần quyết liệt nhất, với một cái quyết tâm chính trị cao nhất.
Thế do vậy là lực lượng công an quận hiện nay là đã riêng lực lượng công an quận đã tăng cường cho xuống cơ sở là 46.
Thế còn lại là các lực lượng lại là tham gia phòng chống tội phạm, còn 46,7% là tham gia các cái chốt tổ tuần tra ở dưới cơ sở.
Thế và công an phường ấy là hiện nay là tham gia là 86,3% là lực lượng tham gia chốt và tuần tra kiểm soát.
Thế do vậy là gần như là công an quận là báo cáo là trực 100%.
Nhưng mà anh em cán bộ chiến sĩ thể hiện một cái quyết tâm chính trị rất là cao.
Làm sao bảo vệ vững chắc cái địa bàn, làm sao là lây lan dịch bệnh Covid-19 là không diễn ra trên địa bàn của quận.
Những hoạt động vô cùng ý nghĩa như thế này vẫn đang được lan tỏa trên cả nước.
Bởi tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và để chiến thắng được dịch bệnh, hơn lúc nào hết, chúng ta cần sự đồng lòng, đoàn kết, tương thân tương ái để cùng nhau vượt qua đại dịch.
Dù đã có những trường hợp bị xử lý nghiêm, song một số người dân vẫn bất chấp vi phạm các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Một vụ việc vừa xảy ra tại tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng Trần Văn Tiền sinh năm 1993, trú tại ấp Tân Lợi, xã Tân Hòa Thành.
Đã bị công an huyện Tân Phương tạm giữ hình sự về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào lúc 10 h 20 phút ngày 13 tháng 8, Tiền điều khiển xe mô tô chở người nhà lưu thông trên đường tỉnh 866.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại cổng chào xã Tân Hòa Thành, huyện Tân Phước.
Tiền đã bị tổ công tác chặn dừng xe.
Vì phiếu đi chợ của Tiền không hợp lệ nên tổ công tác không cho qua chốt và yêu cầu Tiền chờ giải quyết.
Tiền không chấp hành và bất ngờ điều khiển xe vượt qua chốt kiểm soát.
Khi tổ công tác tiến hành truy đuổi và chặn xe, Tiên đã dùng nón bảo hiểm và nhặt đoạn cây ven đường đánh vào thành viên của tổ công tác gây thương tích.
Sau đó tổ công tác đã khống chế bắt giữ Trần Văn Tiền, giao cho cơ quan công an để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự không được phép hoạt động, phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên vẫn còn một số cơ sở cố tình vi phạm và đã bị cơ quan công an phát hiện xử lý.
Vào lúc 23 h ngày 14 tháng 8, Công an huyện Tam Đảo tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke X-Men 1 địa chỉ tại tổ dân phố Hợp Thành, thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo do Tạ Thị Thủy sinh năm 1990 làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện quán karaoke có 3 phòng hát đang hoạt động với 11 nhân viên và 9 khách hát là nam giới, trong đó có một khách hát là nước ngoài.
Ngay sau khi phát hiện, lực lượng chức năng đã tiến hành test nhanh ma túy và Covid. Kết quả tất cả các trường hợp trên đều âm tính.
Hiện công an huyện Tam Đảo đã lập biên bản để xử lý theo quy định đối với cơ sở kinh doanh karaoke XB1 và các cá nhân có liên quan vì đã không chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Từ đầu tháng 7 đến nay, trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa liên tiếp xảy ra hàng loạt vụ đập vỡ kính ô tô để trộm cắp tài sản.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Thanh Hóa đã phát hiện và bắt giữ đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên.
Thủ đoạn hoạt động của đối tượng là thường lợi dụng khoảng thời gian vào buổi trưa và ban đêm, từ 0 giờ đến 4 giờ sáng, vắng người qua lại.
Đối tượng đến các khu vực có xe ô tô của gia đình đậu đỗ trên vỉa hè, trước cửa nhà hoặc tại các vị trí bị che khuất tầm quan sát.
Sau đó sử dụng thuốc nơ vít để cậy phá cửa kính, lục soát, trộm cắp tài sản có giá trị trên xe ô tô.
Hôm hai vợ chồng đi ăn về thì cũng tầm 9 giờ 30 đêm rồi đấy. Túi ví để ở trên xe thì chắc nó nhìn vào thì thấy.
Thì nó cậy cửa kính á, hôm cửa cổng lại không đóng, nó cậy cửa kính thì đến sáng mai vợ đi làm thì ra thì phát hiện là xe là bị đập cửa kính.
Hai vợ chồng đêm ngủ lại để chế độ máy bay điện thoại, sáng dậy bật chế độ máy bay lên.
Thì thấy tin báo bị rút hết tiền trong tài khoản.
Nên là sau đấy thì mình lên phường và báo công an lên phường về sự việc mất trộm trên xe thế thôi.
Công an thành phố Thanh Hóa đã nhanh chóng lập án để điều tra, xác minh làm rõ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và qua trích xuất các camera giám sát của các hộ dân.
Ngày 12 tháng 8 năm 2021, Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Hiếu, sinh năm 2003.
Ở khu 3 thị trấn Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Nguyễn Ngọc Hiếu khai nhận.
Đã liên tiếp gây ra 8 vụ đập phá kính ô tô, trộm cắp tài sản ở thành phố Thanh Hóa và một số vụ ở thị trấn Thường Xuân.
Vào ban đêm tôi dùng xe máy đi quanh quanh địa bàn phường Đông Sơn và các phường khác.
Dùng tuốc nơ vít xem xe nào, xem xe người ta để ở ngoài.
Khu công cộng thì là cậy phá cửa kính vào lục trong xe để lấy các đồ dùng cá nhân trong thứ ví viếc.
Sau khi cậy phá thì tôi dùng những đồ đấy tiêu thụ đi và để chơi game.
Việc công an thành phố Thanh Hóa nhanh chóng điều tra, làm rõ và bắt giữ đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp nói trên.
Đã góp phần giữ vững ổn định về an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Lực lượng công an cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Không để tài sản có giá trị trên xe ô tô và nên gửi xe ô tô vào những nơi có người bảo vệ trông coi.
Để tránh tạo sơ hở cho các đối tượng ra tay phạm tội.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra trong ngày đầu tuần.
Mở đầu sẽ là thông tin được đăng tải trên báo Lao động với nhan đề là các doanh nghiệp giữ chân người lao động trong tâm dịch.
Qua đó phản ánh là nếu không giữ chân được người lao động thì nhiều tỉnh sẽ có nguy cơ sản xuất đình trệ do đứt gãy nguồn lao động khi trở lại trạng thái bình thường mới.
Bởi vậy mà theo báo Lao động thì dù có khó khăn thế nào, doanh nghiệp vẫn đảm bảo phúc lợi cho công nhân của mình.
Hiện nay, nhiều người lao động vẫn được chủ doanh nghiệp đảm bảo ít nhất một tháng lương cơ bản để trang trải cuộc sống.
Theo nhiều chuyên gia, để hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động, nên chăng chính phủ cần giao quyền cho các tỉnh thành thực thi nhiệm vụ tạm ứng nguồn ngân sách địa phương để cứu trợ ngay cho người lao động.
Đương nhiên, nguồn cứu trợ của từng địa phương sẽ được kết toán về ngân sách trung ương vào thời điểm thích hợp.
Chỉ bằng những cách đó thì mới thực hiện được mục tiêu kép là vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Tiếp tục là bài viết trên báo Tiền Phong, cách nào chặn đà giảm giá lúa gạo.
Giá lúa hiện nay thì đang thấp hơn so với cùng kỳ khoảng 500 cho đến 600 đồng một kg.
Và theo báo Tiền Phong thì để chặn đà giảm của giá lúa thì các địa phương cần có chính sách cho lưu thông hợp lý, đồng thời tiếp sức cho doanh nghiệp để thu mua lúa.
Giá lúa giảm sâu một phần xuất phát từ việc là các địa phương áp dụng biện pháp giãn cách xã hội mỗi nơi một kiểu khiến cho khâu lưu thông bị gián đoạn, ngưng trệ.
Nhiều chuyên gia cho rằng giải pháp tốt nhất là nên tạo điều kiện cho doanh nghiệp thu mua.
Trong đó, Ngân hàng Nhà nước cần có chính sách hỗ trợ tài chính, chỉ đạo các ngân hàng thương mại nới hạn mức vay của doanh nghiệp.
Trước mắt, đại diện của 4 tỉnh thành Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Cần Thơ cho biết sẽ thành lập tổ công tác liên ngành và thiết lập đường dây nóng để giải quyết kịp thời những vướng mắc.
Vừa đảm bảo không đứt gãy chuỗi sản xuất, cung ứng lúa gạo, vừa thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
cần tư duy kết nối
Tư duy kết nối, đây chính là bài viết trên báo Sài Gòn.

Sau hàng loạt những nỗ lực của các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp thì tình trạng quá tải tại cảng Cát Lái đã cơ bản được giải quyết.
Tuy nhiên, thì theo báo Sài Gòn Giải Phóng, sự việc này đã cho thấy một bài học về tư duy kết nối trong điều hành khai thác cảng biển.
Trong quá trình giải cứu cảng Cát Lái, rất nhiều bất cập đã lộ rõ.
Trước hết, hệ thống đường bộ, đường thủy và đường sắt kết nối phục vụ đưa rút hàng tại các cảng đều chưa tốt.
Bên cạnh đó, thông tin giữa các cảng và vai trò điều hành khai thác của cơ quan quản lý, hiệp hội cũng không rõ nét.
Đó chính là lý do khiến cho việc xử lý ủn tắc tại cảng Cát Lái bị chậm.
Theo các chuyên gia, trước mắt, các cảng biển khu vực tp hcm cần sớm triển khai hạ tầng kết nối mềm, số hóa.
Tạo một hệ sinh thái trao đổi thông tin giữa cảng biển với cảng biển, cảng biển với khách hàng.
Chia sẻ cầu bến bãi chứa container để năng lực luân chuyển hàng hóa giữa các cảng tốt hơn.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19, Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng với nhiều địa phương đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Học trực tuyến cho năm học mới với các phương án dự phòng.
Và đây là thông tin được đăng tải trên báo Đại Đoàn Kết.
Cụ thể, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành thông tư quy định về quản lý và tổ chức dạy học trực tuyến.
Cho phép người đứng đầu cơ sở giáo dục quyết định hình thức tổ chức dạy học.
Điều này đã mở đường cho các trường linh động sáng tạo trong việc thực hiện kế hoạch dạy học.
Ngoài ra, Bộ cũng đã tính đến những biện pháp cụ thể để củng cố kiến thức cho học sinh.
Do thời gian học trực tuyến khó có điều kiện để triển khai, đặc biệt là ở các bậc học.
Ngành học cần được thực hành, cần được trải nghiệm thực tiễn.
Theo Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn, COVID-19 vừa đặt ra những khó khăn thách thức.
Nhưng đây cũng là cơ hội để cho ngành giáo dục chuyển đổi số.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn.
Cùng cập nhật những thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin Sáng Phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, trong tối ngày 15 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Đã ký văn bản khẩn về việc tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội toàn thành phố.
Theo tinh thần chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, trong đó có nhiều nội dung đáng chú ý.
Thời gian áp dụng giãn cách xã hội tại tp hcm bắt đầu từ giờ ngày 16 tháng 8.
Đến hết ngày 15 tháng 9, trên nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó.
Về việc kiểm soát việc di chuyển của người dân trong khung giờ từ 6 đến 18 giờ hàng ngày.
Tp hcm tiếp tục cho phép các đối tượng lâu nay được ra đường, đồng thời mở rộng thêm một số nhóm khác.
Trong đó có các cơ sở sản xuất thực phẩm như bánh mì, tàu hũ bún, các điểm công chứng.
Công ty dịch vụ bảo trì sửa chữa nhà, bảo hiểm, phòng vé máy bay, phòng khám tư nhân.
Nhóm đối tượng được lưu thông để vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Gồm đội ngũ người giao hàng công nghệ được lưu thông, vận chuyển hàng hóa thiết yếu liên quận huyện.
Người đi giao nhận hàng hóa của các cơ sở chế biến thực phẩm, cửa hàng bán lẻ lương thực thực phẩm.
Đợt giãn cách này, người đi tiêm vaccine cũng sẽ được ưu tiên ra đường sau 18 giờ.
Trước những bất cập của việc thực hiện ba tại chỗ trong thời gian vừa qua.
Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp hcm vừa đề xuất phương án hai tại chỗ, một vùng xanh.
Tức là công nhân sản xuất ăn uống tại nhà máy nhưng ngủ ở vùng an toàn.
Nhằm giảm thiểu chi phí cho doanh nghiệp.
Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và các đơn vị liên quan đề nghị cải tiến phương thức thực hiện ba tại chỗ tại doanh nghiệp.
Căn cứ vào tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Về phương châm mở rộng vùng xanh, khoanh hẹp vùng đỏ.
Hiệp hội đề xuất thực hiện phương án hai tại chỗ một vùng xanh để giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Nhưng vẫn đảm bảo công tác phòng chống dịch, duy trì phát triển kinh tế.
Theo đó, công nhân sẽ sản xuất tại chỗ, ăn uống tại chỗ, nhưng ngủ nơi vùng xanh là khu an toàn.
Với phương án này, doanh nghiệp sẽ phối hợp với khu phố, khu nhà trọ, chính quyền địa phương.
Nhằm hỗ trợ phối hợp củng cố xây dựng vùng xanh có công nhân cư trú như một khu an toàn ngày càng bền vững.
Trước đó, sau một thời gian thực hiện mô hình ba tại chỗ, một cung đường, hai điểm đến đã bộc lộ nhiều bất cập.
Doanh nghiệp kiến nghị thay đổi để phù hợp với tình hình thực tế.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp đã nỗ lực duy trì sản xuất, xuất nhập khẩu.
Trước tình hình trên, Cục Hải quan tp Hcm đang tích cực tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Thực hiện thủ tục thông quan một cách nhanh nhất, hạn chế được tối đa những tác động tiêu cực do dịch bệnh gây ra.
Cách đây ít ngày, sản lượng container xuất nhập tàu, số lượng xe ra vào cảng Cát Lái giao nhận container liên tục giảm.
So với cùng kỳ khi chưa giãn cách xã hội đã kéo theo dung lượng tồn bãi cảng tăng cao.
Để hạn chế tình trạng ủng tắc hàng, Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
Thuộc Cục Hải quan tp Hcm đã chủ động triển khai các phương án để tạo điều kiện cho việc lưu thông hàng hóa. Cảng Cát Lái bị tắc, tắc là do cái mấy nguyên nhân. Thứ nhất là cái doanh nghiệp không lấy hàng do là cái việc giãn cách công nhân nhà máy ngừng sản xuất. Việc thứ hai là không đi lấy được hàng được. Việc thứ ba là cái
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, Chi cục Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 1 tổ chức cho 30% cán bộ công nhân viên làm việc so với ngày thường, nhưng đảm bảo cho việc thông quan, hạn chế tối đa hồ sơ giấy.
Bên cạnh đó tiến hành giãn cách kiểm soát người dân đến làm thủ tục, tuân thủ nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Hỗ trợ tích cực của ngành hải quan, doanh nghiệp đã và đang vực dậy sản xuất kinh doanh, vượt qua khó khăn. Bên hải quan cũng tạo điều kiện cho doanh nghiệp chúng em là sau tới làm thủ tục nhanh gọn lẹ, rồi sau cũng có phương án phòng chống dịch tốt, hạn chế tiếp xúc trực tiếp với nhau, rồi sau có hỗ trợ bộ phận giao nhận chứng từ để hỗ trợ bọn em hoàn thành thủ tục trong một cách sớm nhất. Sắp xếp hồ sơ rất là logic để tránh tiếp xúc giữa doanh nghiệp với lại hải quan để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cả hai bên. Nói chung là cũng đang rất là tiến triển rất là tốt, thuận lợi.
Để cho doanh nghiệp giải phóng hàng trong mùa dịch này rất là tốt. Để hỗ trợ doanh nghiệp làm thủ tục hải quan, đặc biệt là các bệnh viện, đơn vị nhập khẩu mặt hàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Chi cục Hải quan Cảng Sài Gòn khu vực 1 cũng đã thành lập tổ tư vấn, sẵn sàng giải đáp các thắc mắc của doanh nghiệp qua điện thoại để hàng hóa kịp thời thông quan.
Thẻ nhận diện, phương tiện có mã QR code hoạt động trên luồng xanh và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19. Bắt đầu từ ngày 15 tháng 8 cho đến ngày 14 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hải Phòng tiến hành tổng kiểm soát phương tiện ô tô, xe gắn máy. Theo đó, tập trung kiểm tra xử lý các trường hợp thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô, xe gắn máy trên các tuyến trọng điểm như tỉnh lộ 353, 359, 360 và các tuyến phố trung tâm thành phố.
Trong đó tập trung xử lý các hành vi như điều khiển phương tiện lạng lách đánh võng trên đường bộ, không đội mũ bảo hiểm chở quá số người quy định, tự ý cải tạo kết cấu hình dáng kích thước của xe.
Điều khiển xe chạy dàn hàng ngang từ ba xe trở lên, điều khiển xe mà trong cơ thể có chất ma túy, nồng độ cồn, không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông và tất cả các hành vi vi phạm pháp luật có liên quan đến tuyến giao thông và xe mô tô gắn máy.
Bắt đầu từ 8 giờ ngày hôm nay đến 8 giờ ngày 23 tháng 8, Đà Nẵng sẽ dừng tất cả các hoạt động, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đó, người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện cách ly tuyệt đối.
Nhà với nhà, cũng không được di chuyển trên đường. Tại ga đường sắt Đà Nẵng cũng yêu cầu thực hiện hoạt động 3 tại chỗ. Vì vậy, tàu khách sẽ tạm không đón trả khách tại ga Đà Nẵng bắt đầu từ ngày 16 tháng 8 để phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Tuy vậy, tàu vẫn được phép đón trả khách tại ga Đà Nẵng.
trước đó đà nẵng thực hiện giãn khách xã hội theo chỉ thị mười sáu của thủ tướng chính phủ tuy vậy tàu vẫn được phép đón trả khách tại ga đà nẵng bắt đầu từ ngày mười sáu tháng tám để phòng chống dịch covid mười chín
Hành khách có vé tàu đến đi tại ga Đà Nẵng liên hệ với các nhà ga, tổng đài chăm sóc khách hàng để được hướng dẫn trả vé và bảo lưu tiền vé.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 bùng phát xuất hiện nhiều ca F0.
Tại các chợ đầu mối, chợ truyền thống hay là siêu thị khiến không ít nơi cung ứng hàng hóa thiết yếu tại thủ đô đã phải tạm thời dừng hoạt động.
Nhằm ứng phó trong tình hình mới, phục vụ nhu cầu về lương thực, thực phẩm cung cấp cho người dân trên địa bàn, thành phố Hà Nội đã đồng loạt triển khai mô hình với hàng loạt điểm bán hàng lưu động.
Những ngày giãn cách.
Thay vì việc phải đi đến chợ ở phường bên cạnh để mua thực phẩm.
Thì nay, ngay trên phố gần nhà bà Lê Thị Huyền Nga, phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Là điểm bán hàng lưu động.
Ở đây cung ứng các loại thịt, rau củ quả, đồ khô cùng nhiều loại hàng hóa khác.
Khoảng 100 loại thực phẩm được lập danh mục liệt kê giúp bà Nga thuận tiện trong việc lựa chọn mua sắm.
Mô hình này rất là tốt và rất tiện lợi cho người dân.
Thứ nhất là không phải ra chợ đông đúc mà đầy đủ.
Và thực phẩm thì cô thấy là thực phẩm sạch.
Nên là cô rất là an tâm khi mà đi cái chợ.
Lưu động như thế này.
Công tác phòng chống dịch được giám sát chặt chẽ.
Cách sắp xếp điểm chờ được bố trí hợp lý, đảm bảo khoảng cách giữa những người mua.
Mở bán từ 7 đến 11 giờ.
Khu bán hàng này đã đáp ứng phục vụ cho vài trăm lượt hộ dân qua điểm giao dịch.
Tại cái điểm bán hàng di động này, đi vào các cháu khử khuẩn.
Xong đấy mọi người xếp hàng mua bán rất là.
Trật tự.
Một tuần phường cho đi 2 lần, 3 ngày đi chợ một lần.
Hôm nay tôi đi chợ là tôi mua được rất là đầy đủ các thứ.
Thì các cháu nó phục vụ rất là tốt, tươi, ngon và giá cả rất là hợp lý.
Mô hình này thì cũng nên nhân rộng ra.
Thì để tất cả mọi người dân đang trong cái thời kỳ mà dịch bệnh thế này.
Thì thuận lợi cho cái sinh hoạt cũng như là cái tiêu dùng của các gia đình.
Ứng phó với tình hình mới, quận Hoàn Kiếm.
Bao gồm 18 phường thành lập tổ cung ứng nhu yếu phẩm thiết yếu.
Nguồn cung hàng hóa sẽ được các tổ này phối hợp với các doanh nghiệp nằm trên địa bàn đủ điều kiện.
Đảm bảo chất lượng, niêm yết giá, sẵn sàng phục vụ người dân.
Số lượng các điểm bán lưu động sẽ được phân chia theo múi giờ và mở luân phiên theo từng tổ dân phố.
Phường Hàng Gai cũng đã triển khai ngay các cái biện pháp.
Và lên các phương án về các cung cấp các nhu yếu phẩm cho nhân dân trên địa bàn phường.
Qua cái ngày đầu tiên thực hiện thì cũng có một số những điểm nữa cần phải khắc phục.
Hầu hết người dân đi mua hàng là các bà, các mẹ và cũng đều lớn tuổi và mắt cũng không còn tinh tường nữa.
Vì vậy tôi đã có tổ chức triển khai rút kinh nghiệm ngay và có triển khai các phương án khác.
Dán nhiều những cái menu thực đơn hơn và để cho mỗi một người dân đảm bảo có riêng một thực đơn xem và chọn hàng.
Đồng loạt nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã kích hoạt cả nghìn điểm bán hàng lưu động.
Trong thời gian nhà cách ly với nhà.
Tổ dân phố cách ly với tổ dân phố, phường cách ly với phường.
Những điểm bán hàng như thế này sẽ được tiếp cận đến từng ngõ nhỏ, phố nhỏ.
Phục vụ người dân có nhu cầu mua sắm.
Điều này giúp họ không còn lo ngại việc khan hiếm hàng hóa, khó khăn đi lại mua bán hay tăng giá vô tội vạ.
Một thông tin rất đáng lưu ý đối với các em học sinh và các bậc phụ huynh có con.
Vừa trải qua kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Từ 13 giờ chiều ngày hôm nay, kết quả thi sẽ được công bố thay vì ngày 24 tháng 8.
Như thông báo trước đó.
Đây là quyết định mới nhất của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cùng với đó, Bộ cũng điều chỉnh một số mốc thời gian quan trọng như là xét công nhận tốt nghiệp.
Cấp giấy chứng nhận tạm thời sớm hơn so với công bố trước đó.
Thời gian xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sơ bộ hoàn thành chậm nhất là ngày 18 tháng 8.
thay vì ngày 26 tháng 8.
Thời gian cập nhật vào hệ thống quản lý thi và gửi báo kết quả xét công nhận tốt nghiệp.
Trung học phổ thông sơ bộ về Bộ Giáo dục và Đào tạo, công bố kết quả tốt nghiệp.
Trung học phổ thông sơ bộ hoàn thành chậm nhất là ngày 19 tháng 8 thay vì ngày 27 tháng 8.
Thời gian cấp giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời, trả học bạ và các loại giấy chứng nhận.
Bản chính cho thí sinh hoàn thành chậm nhất là ngày 23 tháng 8 thay vì ngày 30 tháng 8.
Thời gian in và gửi giấy chứng nhận kết quả cho thí sinh cũng hoàn thành chậm nhất là ngày 23 tháng 8.
thay vì ngày 30 tháng 8.
Thời gian thu nhận đơn phúc khảo và lập danh sách phúc khảo từ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 23 tháng 8.
Thay vì từ ngày 24 đến hết ngày 31 tháng 8.
Thời gian tổ chức phúc khảo nếu có hoàn thành chậm nhất là ngày 29 tháng 8.
Thời gian gửi danh sách thí sinh được công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông chính thức.
Về Văn phòng Bộ Giáo dục Đào tạo chậm nhất là ngày 5 tháng 9 thay vì ngày 15 tháng 9.
Bộ Giáo dục Đào tạo đề nghị các đơn vị căn cứ lịch điều chỉnh để triển khai các khâu tiếp theo của kỳ thi.
Trong đó lưu ý chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Để công bố kết quả đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 từ 13 h ngày hôm nay 16 tháng 8.
Cuộc chiến chống dịch COVID-19 là sự đồng lòng chung sức, là quyết tâm đoàn kết của cả đất nước, của tất cả người dân.
Đó luôn là khẩu hiệu, là phương châm của chúng ta kể từ khi đại dịch xâm nhập.
Và đặc biệt càng được khơi dậy mạnh mẽ trong làn sóng bùng phát dịch thứ tư.
Khi mọi sinh hoạt thường ngày bị đảo lộn thì công việc buộc phải gián đoạn.
Vì khu vực sinh sống trở thành nơi cách ly y tế.
Những cư dân trong vùng phong tỏa đã tìm ra những cách làm hay để tương trợ lẫn nhau.
Dùng thế mạnh về chuyên môn của mình để giúp đỡ cộng đồng, cùng nhau góp sức vượt qua đại dịch.
Câu chuyện được ghi nhận tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Một trong những điểm nóng nhất về dịch COVID-19 của thành phố Đà Nẵng đang thực hiện cách ly y tế.
Phòng khám dã chiến này được bác sĩ Huỳnh Hữu.
Năm công tác tại Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đà Nẵng và năm cộng sự khác thiết lập.
Ngay sảnh chung cư 4B thuộc phường Nại Hiên Đông để thăm khám, tư vấn chăm sóc sức khỏe cho các cư dân.
Trong bối cảnh dịch bệnh bủa vây, từ trẻ em, người già cho đến các thai phụ sống trong vùng cách ly.
Đều cảm thấy yên tâm hơn khi có sự hiện diện của tổ y tế cộng đồng này.
Thành viên của tổ là những bác sĩ, điều dưỡng đang phải nghỉ làm vì sống trong vùng dịch.
Tổ của mình hoạt động.
Thật ra thì tự nguyện, mỗi người góp một tay.
Bản thân mình vẫn có một số dụng cụ cấp cứu về mặt y tế.
Có một cái máy điện tim cơ bản, máy siêu âm cơ bản.
Và những người trong dân thật sự rất yên tâm.
Có những cái bất trắc là nửa đêm nửa hôm, có những cái cấp cứu, sơ cấp cứu.
Thì mình trong cái khả năng của mình có thể làm được.
Thì mình sẽ giúp cho dân cư.
Nguyện vọng của mình cũng muốn là giúp cho cả phường.
Hoặc những nơi, những khu vực lân cận.
Họ thay phiên nhau chăm sóc y tế và hướng dẫn phòng chống dịch bệnh cho bà con lối xóm.
Một thùng gạo không nằm ở góc bếp như bình thường.
Mà lại được đặt giữa sảnh chính ra vào của chung cư.
Nơi mà bất cứ bà con nào trong lúc thiếu hụt đột xuất đều có thể xuống lấy.
Một ngân hàng rau củ quả được sắp xếp giãn cách cho bà con tự lựa chọn số lượng.
Chủng loại theo nhu cầu.
Kèm theo khẩu hiệu đã trở thành quen thuộc của cư dân nơi đây.
Nếu thiếu, hãy lấy đủ dùng.
Nếu đủ, xin nhường người khác.
Cơ bản là chúng tôi là không có hộ đói ở đây.
Cũng hộ nghèo thì cũng đã được là nhà nước là cũng hỗ trợ đầy đủ.
Nhưng mà trong một số trường hợp thì có những hộ là thiếu gạo khẩn cấp.
Thiếu hụt một cách tạm thời.
Cho nên chúng tôi là cũng đặt một cái hũ gạo ở ngay chỗ cái sảnh của chung cư ở đây.
Bà con ai thiếu thì lấy trong cái nhu cầu của mình.
Chúng tôi đã có một cái đội tình nguyện.
Của khu để chúng tôi trực tiếp ra chốt chúng tôi nhận.
Sau đó về chúng tôi sẽ để ở cái vị trí cụ thể.
Theo đúng cái quy định.
Bà con nào có nhu cầu thực sự thì chúng ta bà con sẽ tới nhận.
Và nếu như chúng ta đã đủ rồi thì có thể sẽ nhường cho bà con khác.
Và ở đây thì giữa chúng tôi ở đây.
Cái việc làm này thể hiện sự sẻ chia giữa chính từng bà con trong từng hộ dân cư.
Những hình ảnh đẹp vẫn diễn ra mỗi ngày trong vùng cách ly y tế.
Nơi mà sinh hoạt có đôi chút bất tiện.
Thực phẩm có đôi lúc tạm thiếu hụt.
Nhưng không bao giờ thiếu đi những tình cảm sẻ chia.
Sự đùm bọc ấy đã giúp mọi người gắn bó với nhau hơn bao giờ hết.
Tạo nên tinh thần đoàn kết để cùng nhau vượt qua những ngổn ngang, khó khăn của dịch bệnh. Câu chuyện yêu thương vừa rồi cũng đã khép.